Nông sản Việt Nam hiện đang chịu sự cạnh tranh gay gắt.
Các mặt hàng thế mạnh như là cà phê, lúa gạo hay là hồ tiêu cũng đang bị sụt giảm mạnh về giá trị xuất khẩu.
Điều này đòi hỏi ngành nông nghiệp cần phải nhanh chóng tổ chức lại sản xuất, áp dụng khoa học kỹ thuật vào nông nghiệp.
Giảm tối đa chi phí đầu vào và nâng cao giá trị sản phẩm đầu ra để phát triển bền vững.
Việt Nam nằm trong nhóm 5 quốc gia xuất khẩu lớn nhất về thủy sản, gạo, cà phê, chè, hạt điều, hạt tiêu đen, cao su và sắn.
Hàng năm, nông nghiệp đóng góp khoảng 20% GDP cho nền kinh tế.
Tuy nhiên, theo báo cáo phát triển Việt Nam 2016 do Ngân hàng Thế giới vừa công bố ngày 27 tháng 9.
Tăng trưởng nông nghiệp của Việt Nam không bền vững và có dấu hiệu suy giảm.
Tỷ suất lợi nhuận của nông dân sản xuất còn thấp.
Tỷ lệ thiếu việc làm trong lao động nông nghiệp còn cao.
Chất lượng sản phẩm và an toàn thực phẩm thấp.
Trình độ sáng tạo công nghệ và thể chế còn yếu.
Tăng trưởng nông nghiệp chủ yếu dựa trên tài nguyên sẵn có như đất, nước và lao động.
Nhưng cả ba yếu tố này đều đang có dấu hiệu suy giảm.
Đã đến lúc Việt Nam không thể làm nông nghiệp theo cách cũ được nữa.
Tốc độ tăng trưởng đã giảm sút.
Nông nghiệp dễ bị tổn thương trước các hiểm họa thời tiết và nông nghiệp cũng tác động vào môi trường nghiêm trọng.
Cần thay đổi để vượt qua những thách thức này, đặc biệt phải nâng cao chất lượng nông sản.
Thay vì chạy theo số lượng như vậy mới đảm bảo được yếu tố gia tăng giá trị trong sản xuất cho người nông dân.
Theo các chuyên gia, nông nghiệp Việt Nam đang ở ngã ba đường bởi bị cạnh tranh về nhân công, tài nguyên đất và nước do quá trình đô thị hóa, phát triển công nghiệp và dịch vụ.
Trong khi đó, đầu tư của nhà nước vào nông nghiệp lại hạn chế, chỉ chiếm khoảng 6%.
Tỷ lệ doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp cũng chỉ chiếm 1% nên đã không tạo được sự đột phá cho phát triển nông nghiệp.
Vì vậy, để nông nghiệp phát triển bền vững theo hướng nâng cao giá trị, giảm đầu vào, đòi hỏi các nút thắt về đất đai, vốn, khoa học công nghệ phải được tháo gỡ.
Trong báo cáo Việt Nam 2035 thì cái chương về kinh tế của chúng tôi cũng đã nêu vấn đề này và cũng đã nêu thẳng là đất đai đang là một cái nút nghẽn của Việt Nam cho cả sự phát triển nông nghiệp.
Cũng như phát triển của.
Các ngành khác và phát triển của khu vực tư nhân. Cho nên đấy nó là một nút thắt mà rất cần nhìn thẳng vào để tháo gỡ.
Không phải là ngay lập tức bây giờ, nhưng mà ít nhất bây giờ phải xem xét để trong một vài năm nữa có thể sửa đổi điều chỉnh lại như thế nào cho nó hợp lý.
Các chuyên gia của Ngân hàng Thế giới khuyến cáo, để nông nghiệp phát triển bền vững, Việt Nam cần nâng cao chất lượng sản phẩm, an toàn thực phẩm.
Theo hướng đầu tư chế biến sâu thay vì chỉ sản xuất nguyên liệu như hiện nay.
Bên cạnh đó, chính phủ Việt Nam.
Cần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, tăng cường các biện pháp ưu đãi, hợp lý hóa cung cấp dịch vụ để qua đó khuyến khích phát triển nông nghiệp xanh, đẩy mạnh áp dụng các công cụ chính sách nhằm quản lý rủi ro trong nông nghiệp và kiến tạo môi trường phát triển doanh nghiệp nông nghiệp.